Tiêm xong trước ngày 15 tháng 5. Tính đến 16 giờ ngày 7 tháng 4, tổng cộng đã thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 tại 19 tỉnh thành phố.
Cho 55.151 người là cán bộ nhân viên y tế đang trực tiếp điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Các nhân viên y tế thực hiện các nhiệm vụ như lấy mẫu bệnh phẩm, xét nghiệm.
Truy vết thành viên các tổ covid mười chín cộng đồng và ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương.
Một thông tin khác, thưa quý vị, theo kế hoạch ngày hôm nay, ngày 8 tháng 4.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Sản xuất buôn bán hàng giả đối với 39 bị cáo trong đường dây sản xuất tiêu thụ xăng dầu giả.
Do Trịnh Sướng là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Mỹ Hưng trú tại tỉnh Sóc Trăng cầm đầu.
Trước đó vào ngày 12 tháng 1, vụ án này được đưa ra xét xử.
Tuy nhiên, gia đình bị cáo Lê Châu Phước Hưng gửi đến hội đồng xét xử một giấy chứng nhận bị bệnh tâm thần.
Sau đó hội đồng xét xử đã xem xét và cho hoãn phiên tòa để làm rõ việc bị cáo này có bị tâm thần thật hay không.
Theo kết quả xác minh, bị cáo này bị hạn chế về năng lực hành vi và vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Đây được xem là tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Trong vụ án này, các bị cáo bị truy tố theo khoản 2 và 3, điều 192 Bộ luật hình sự năm 2015.
Có mức án từ 5 tới 15 năm tù.
Đường dây này được xác định đã sản xuất tổng cộng hơn 137 triệu lít xăng giả.
Tương đương với số lượng hàng thật trị giá hơn 2.492 tỷ đồng.
Và đã bán ra thị trường hơn 133,4 triệu lít xăng giả.
Thu lợi bất chính trên 102 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài cho đến hết tháng 4 năm 2021.
Công an phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Nghĩa.
Tuổi, trú tại địa phương về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, khi tổ tuần tra của công an phường đang làm nhiệm vụ tại đường Hồ Ngọc Lãm.
Thì phát hiện Nghĩa có biểu hiện khả nghi liền dừng xe kiểm tra.
Nghĩa đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của chiếc xe trên.
Tại công an phường, Nghĩa thừa nhận đây là xe máy trộm cắp được tại khu vực chợ Phước Mỹ.
Đối tượng còn khai nhận đã thực hiện chót lọt một vụ trộm cắp xe máy hiệu Sirius.
Ở khu vực gần cầu vượt ngã ba Huế.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Sơn Trà điều tra và xử lý theo quy định.
Công an huyện Tuần Giáo tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng 2 Cục Ma túy.
Tiến hành bắt giữ thành công đối tượng Trần Thị Tuyến sinh năm 1960.
Trú tại khối.
4A, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên theo quyết định.
Truy nã số 04 ngày 30 tháng 9 năm 2004 của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an sau 17 năm lần trốn tại Trung Quốc.
Trước đó, qua công tác nắm bắt tình hình, tăng cường giả soát.
Các đối tượng lao động ở Trung Quốc về Việt Nam khi dịch COVID-19 bùng phát.
Quá trình xác minh nghiệp vụ phát hiện đối tượng Tuyến đang được cách ly.
Theo quy định tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ ngày 24 tháng 3 có nhiều điểm trùng khớp với đối tượng đang bị truy nã.
Ngay trong đêm ngày 6 tháng 4, một tổ công tác đã đến tiếp cận đối tượng.
Vào sáng ngày 7 tháng 4, khi đối tượng Tuyến vừa được công bố hết thời hạn cách ly tập trung.
Tổ công tác công an huyện Tuần Giáo đã tiếp cận đối tượng.
Đồng thời ra lệnh bắt giữ người có quyết định truy nã.
Hiện đối tượng Trần Thị Tuyến đã được công an huyện Tuần Giáo làm thủ tục bàn giao.
Cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Huỳnh Văn Công Minh, sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Hạ, xã Tân Quới, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội trốn tránh nghĩa vụ quân sự.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,4 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Còn về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Và đối tượng Cổ Tiến Dũ sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại
Tổ 20 khu phố 2 thị trấn Cái Bè, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 23.
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những hành động bao che chứa chấp các đối tượng
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.